Thưa quý vị, Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp với Công an huyện Đức Trọng và các phòng nghiệp vụ.
Phá thành công chuyên án, bắt giữ 7 đối tượng để điều tra về các hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Với gần 1 kg ma túy.
Qua khám xét nhà của vợ chồng Nguyễn Thị Lan và Nguyễn Công Hiến.
Cơ quan công an tiếp tục phát hiện thêm 3 gói ma túy, 28 viên đạn, 6 vỏ đạn.
Cùng với hơn 422 triệu tiền mặt.
Tại cơ quan công an, Đặng Công Trung khai nhận toàn bộ số ma túy trên của Trung.
Cùng với Phan Hữu Nghĩa lấy hàng ở thành phố Hồ Chí Minh vận chuyển tới Lâm Đồng đưa cho Lan.
Để ngụy trang, Trung đã rủ La Thị Kiều Hoa và con trai đi chơi cùng.
Đồng thời thuê tài xế Bùi Quốc Vũ lái xe để giống như một gia đình đang đi du lịch ở Đà Lạt.
Còn Lương Thị Kim Thảo khai nhận bản thân từng mua ma túy của vợ chồng Lan và Hiếu.
Sau đó mang đi bán lại cho các con nghiện trên địa bàn kiếm lời.
trong khi đó tại đồng thị kim thảo
Đồng Nai bất ngờ kiểm tra hành chính tại một căn nhà ở ấp 2A, xã Xuân Hưng.
Công an huyện Xuân Lộc đã phát hiện ba đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy.
Ba đối tượng này bao gồm Nguyễn Trọng Nghĩa 25 tuổi, Lê Quốc Việt 22 tuổi.
Nguyễn Phú, 22 tuổi, cùng chú tại tỉnh Đồng Nai, đang tụ tập sử dụng ma túy trong phòng ngủ của Nghĩa.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy đá.
Bao gồm nỏ thủy tinh, chai nhựa, ống hút nhựa, bên trong có bám dính tinh thể màu trắng, nâu, nghi là ma túy.
Qua test nhanh, cả ba đều dương tính với chất ma túy.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm, vào chiều ngày 24 tháng 2, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đã tuyên phạt các bị cáo Đỗ Thị Phượng 3 năm 6 tháng tù, Lê Thị Phân 2 năm 6 tháng tù.
Đỗ Thị Đào, Đỗ Thanh Nhàn và Đỗ Thị Phiên, mỗi bị cáo 2 năm tù cùng về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 22 tháng 8 năm 2023, tại công trường thi công cầu kênh 12 tuyến Bắc Cây Dương.
Thuộc xã Bình Phú, huyện Châu Phú, Phượng, Phân, Nhàn, Đào, Phiên và những người trong gia đình.
Đã ra ngăn cản không cho thi công và có những lời lẽ chửi bới, dùng nước sôi pha mắm tôm, tạt và rẻ tẩm xăng đốt ném vào công nhân đang thi công.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Châu Phú đã đến giải thích, mời Phượng và Phân về trụ sở làm việc.
Không những không chấp hành mà Phượng cùng với các đối tượng trên đã có những lời lẽ chửi bới lực lượng công an.
Và dùng nhiều vật dụng tấn công lực lượng công an đang thi hành nhiệm vụ, khiến cho nhiều người bị thương.
Vào tối ngày 24 tháng 2, một đám cháy đã bùng phát tại một khu nhà xưởng ở huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến cho nhiều tài sản bị thiêu dụi.
Trước đó, nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều phương tiện chữa cháy.
Cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Ghi nhận tại hiện trường có ít nhất 3 xưởng bị cháy.
Điều đáng nói, ba xưởng sản xuất gỗ, keo, mũ bảo hiểm là vật dễ cháy nên gây khó khăn cho công tác chữa cháy.
Đến 22 giờ 15 phút, đám cháy cơ bản được khống chế, vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại.
Thưa quý vị, vào ngày 24 tháng 2.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Trần Quý Thanh và hai con gái là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Cùng ngụ tại quận Bình Thạnh, tạm trú tại tỉnh Bình Dương về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo kết luận điều tra, bị can Trần Quý Thanh lợi dụng quy định cho vay hợp đồng chuyển nhượng.
Trong bộ luật dân sự để cho vay lấy lãi dưới mức cấu.
Thành tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Nhưng không làm hợp đồng vay tiền có cầm cố tài sản.
Trần Quý Thanh buộc các doanh nghiệp cá nhân vay tiền phải làm hợp đồng chuyển nhượng dự án.
Bất động sản cho hai con gái là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích theo đúng quy định của pháp luật.
Nhưng với giá trị thấp hơn nhiều lần so với giá trị thực tế của tài sản.
Sau đó nhóm này nhanh chóng làm thủ tục chuyển nhượng để nắm quyền kiểm soát, định đoạt tài sản.
Khi chủ tài sản thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc, nợ lãi theo thỏa thuận.
Nhóm này đã dùng thủ đoạn gian dối hoặc tạo ra các lý do chủ tài sản không thể thực hiện được.
Để cố tình không trả và chiếm đoạt tài sản của bốn cá nhân với tổng giá trị là 1.048 tỷ đồng.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Đức Trung quê tỉnh Thanh Hóa.
Trung là giám đốc công ty cổ phần bất động sản Bảo An Group.
Hiện trú tại phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Nguyễn Đức Trung được ủy quyền và thỏa thuận bán đất cho một người đàn ông.
Đến ngày 15 tháng 3 năm 2022, Nguyễn Đức Trung đã chấm dứt hợp tác với chủ sử dụng đất.
Việc chấm dứt hợp tác được hai bên đồng thuận, không tranh chấp.
Tuy nhiên, đến ngày 18 tháng 3 năm 2022, Trung vẫn đưa thông tin gian dối.
Để người đàn ông tin tưởng ký hợp đồng mua bán đất và nhận thanh toán tổng cộng là 1 tỷ 425 triệu đồng.
Trước thời điểm bị tố giác, Nguyễn Đức Trung đã trả lại số tiền là 1 tỷ 017 triệu 500 nghìn đồng.
Còn giữ lại 407 triệu 500 nghìn đồng, hiện không còn khả năng chi trả.
Sau khi nhận được nguồn tin sẽ có một lượng lớn ma túy được vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh lên Lâm Đồng.
Chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp cùng với công an huyện Đức Trọng.
Đã bắt giữ ba đối tượng trong diện theo dõi, đó là Nguyễn Thị Lan, Nguyễn Công Hiến và Đặng Công Trung.
Khi đang giao dịch 1 kg ma túy đá.
Cùng thời điểm liên quan tới đường dây ma túy này, công an đã bắt Phan Hữu Nghĩa, Bùi Quốc Vũ, La Thị Kiều Hoa.
Một tổ công tác khác cũng đã bắt Lương Thị Kim Thảo.
Khám xét nhà của Nguyễn Thị Lan, lực lượng công an phát hiện 3 gói ma túy, 28 viên đạn.
Sáu vỏ đạn cùng với hơn 422 triệu đồng tiền mặt.
Tại cơ quan công an, Đặng Công Trung khai do làm tài xế đi Lâm Đồng nhiều lần nên thông thạo địa hình.
Và có mối quen biết rộng. Lợi dụng điều này, Trung đã rủ Phan Hữu Nghĩa, Nguyễn Thị Lan, Nguyễn Công Hiến.
Lấy ma túy ở tp hcm vận chuyển lên huyện Đức Trọng tiêu thụ.
Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Bùi Thái Sơn, 27 tuổi.
Trú tại Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng. Sơn là tài xế nằm trên yên xe máy lao vun vút trên đại lộ Thăng Long.
Kết quả điều tra từ công an quận Nam Từ Liêm xác định, quá trình nằm trên yên xe máy, Bùi Thái Sơn đã điều khiển.
Phương tiện với tốc độ cao khoảng 70 km một giờ và vượt qua nhiều ô tô đi cùng chiều.
Ngoài ra Sơn còn thừa nhận đây không phải là lần đầu tiên có hành vi như trên.
Trước đó vào chiều ngày 23 tháng 6 năm 2000.
Bùi Thái Sơn đã tự ý lấy xe máy của người quen rồi nằm trên yên xe và di chuyển trên đường gom đại lộ Thăng Long.
Sơn khai không tự quay video để đăng tải lên mạng xã hội.
Việc này là do người dân đi cùng đường quay rồi đăng tải lên mạng.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, tình trạng thanh thiếu niên gây rối đánh nhau có dấu hiệu ngày càng manh động.
Độ tuổi của các thanh thiếu niên vi phạm thì ngày càng trẻ hóa.
Thế nhưng hung khí sử dụng lại ngày càng nguy hiểm hơn.
Vâng, có thể nói rằng tình trạng tội phạm ngày càng trẻ hóa thì không chỉ là nỗi đau của gia đình.
Có con em phạm tội mà còn gây ra nhiều hệ lụy.
Và đây chính là vấn đề đặt ra cho cả gia đình, nhà trường và xã hội.
Cần phải có nhiều giải pháp hiệu quả hơn trong công tác quản lý.
Đây là cảnh hỗn chiến tại đường sách thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Xảy ra vào cuối tháng 11 năm 2023 vừa qua.
Các đối tượng đã dùng hung khí.
Như dao tự chế, hung khí nguy hiểm để đuổi đánh nhau, gây náo loạn trật tự công cộng.
Mâu thuẫn của vụ việc bắt đầu Trương Công Vinh va chạm trong đá bóng đối với nhóm thanh niên khác.
Vinh điện thoại nhờ Trương Thành Đạt đến giúp thì Đạt kéo thêm ba đối tượng mang hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Công an thành phố Cao Lãnh đã khởi tố đối với 4 bị can trong vụ việc nêu trên.
Vụ việc xảy ra nhưng gia đình các thanh niên này đều không hay biết.
Chỉ khi đến cơ quan công an thì mới vỡ lẽ.
Chị đi làm về á, cái không có cái thời gian nhiều khi.
Bữa chị đi về á, 10 giờ, 10 giờ mấy là nó.
Nó đỡ đi chơi rồi, nó nghỉ học hồi năm 5, 7 gì đó chị cho nghỉ đó.
La mà không có được, nó ngọt không đó cưng ơi.
Chứ có ai muốn con mình vậy đâu.
Ba mẹ nó đi làm xa rồi.
Không có ở nhà.
Dạ thì em cũng ở kế bên, hồi nào giờ nó cũng hiền lắm, nó không có quậy phá gì ai hết trơn á.
Nó nghỉ học rồi năm lớp.
8, rồi nó cũng đi phụ giúp gia đình như nó đi mần heo tiếp vậy đó, công việc vậy đó.
Trong thời gian vừa qua, lực lượng công an cũng liên tiếp ngăn chặn các vụ thanh thiếu niên sử dụng hung khí chuẩn bị đánh nhau.
Đáng chú ý là tuổi đời của các thanh thiếu niên này còn rất trẻ.
Các em này là không có được học hành và nghỉ học sớm, không được quản lý giáo dục.
Thông qua cái mạng xã hội như trên Facebook dẫn đến cái mâu thuẫn rồi hẹn nhau để là mang các cái hung khí như là dao gậy rồi đến để giải quyết mâu thuẫn.
Một trong những nguyên nhân chính dẫn đến bạo lực trong giới trẻ, thanh thiếu niên là do ở độ tuổi thanh thiếu niên còn nhiều tính hiếu thắng, bốc đồng, thiếu hiểu biết về pháp luật.
Cùng với đó, trong khi công tác quản lý giáo dục từ phía gia đình và nhà trường còn hạn chế.
Nên những trường hợp này dễ.
Bị kích động lôi kéo vào các hoạt động vi phạm pháp luật.
Mặt khác, với sự ảnh hưởng của các xu hướng, trào lưu tiêu cực trên các trang mạng xã hội cũng đã tác động đến nhận thức của thanh thiếu niên.
Và chúng tôi thiết nghĩ thì cái điều quan trọng là có cái sự phối hợp giữa ba nhà, đó là gia đình, nhà trường và xã hội trong cái công tác cảm hóa, giáo dục thanh thiếu niên.
Vi phạm hoặc có nguy cơ vi phạm pháp luật, chúng tôi cũng sẽ tổ chức phối hợp cùng với các ngành.
Trong đó là có công an tỉnh trong cái việc là thăm hỏi động viên các bạn thanh niên, tổ chức các cái lớp, các cái khóa học bồi dưỡng kiến thức về khởi nghiệp, về lập nghiệp cho các bạn.
Để tiếp tục răn đe phòng ngừa tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật, ngoài sự vào cuộc của lực lượng công an và các ngành các cấp.
Thì yếu tố gia đình vẫn là then chốt.
Vẫn biết mỗi gia đình có một hoàn cảnh khác nhau, tuy nhiên chỉ khi các thanh thiếu niên được quan tâm, định hướng và có sự giám sát từ.
Phía gia đình thì mới hạn chế được thanh thiếu niên vi phạm, tạo điều kiện cho các em có một tương lai tốt đẹp hơn.